Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quyện Tháp 10 đã quy động được trên 19 tỷ đồng, xây dựng 873 căn nhà đại đoàn kết, cấp 1.200 thẻ bảo hiểm y tế.
Đã phối hợp với các ngành mở 141 lớp dạy nghề nông thôn, giới thiệu việc làm trên 12.000 lao động.
Đã vận động 535 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài. Qua đó đã giúp giảm hộ nghèo xuống còn 4,53%, phù hợp với tiêu chí nông thôn mới. Nhà lúc trước thì sập xệ, rồi đó cất nhà kê và bằng cây dầu gió đó, rồi lâu quá rồi nó mục, rồi thành ra nó trời giông mưa nó sập. Khi được địa phương vận động cho cái.
nhà lúc trước thì sập sệ rồi đó cất nhà kê